Khốc liệt, vì hầu như là các anh lớn đã chiếm lĩnh thị trường rồi, trong khi Mapper là một con cá nhỏ mới bước chân ra thị trường thì sẽ gặp rất là nhiều điều khó khăn về cách sử dụng và thói quen của người tiêu dùng, cũng giống như các anh lớn thì đã đàn áp lại.
Do đó là về mặt business thì Bopper khó khăn, nhưng mà về mặt gọi là khó khăn của bản thân mình là từ một người không biết gì IT mà mình phải làm ở trong cái ngành này thì mình phải có cái thời gian gọi là học và hỏi.
Hầu như tôi phải học hỏi rất là nhiều thứ từ business, về mặt kỹ thuật, về marketing, về các thông số, về các từ ngữ, về các gọi là các keyword.
Ở trong từng môi.
Trường 1 để khi các bạn nói ra tôi không lớ ngớ như lúc ban đầu. Hầu như là lúc ban đầu các bạn nói ra cái là tôi rất ngớ vì tôi không biết là cái đó là gì.
Nhưng mình phải có sự đam mê và học hỏi, và mình phải có niềm tin rằng Mapper có thể thành công thì chúng ta sẽ toàn tâm toàn lực.
Khi bước vào con đường kinh doanh, bốn người chúng tôi trải qua rất là nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, có một khó khăn mà bốn người chúng tôi nghĩ là cùng phải đồng lòng để vượt qua, đó là cơ cấu vốn.
Các giải pháp cũng như là sự phát triển nguồn nhân lực trong công ty.
Có một khó khăn nữa, rất riêng, đó là khó khăn khi một người phụ nữ đang chăm hai con nhỏ mới bắt đầu khởi nghiệp.
Có lẽ hình ảnh người phụ nữ khởi nghiệp đã làm mọi người khâm phục, nhưng người phụ nữ ấy còn vướng bận với một đứa trẻ đang tuổi ăn tuổi chơi mà vẫn dốc lực cho ra đời thêm một đứa con tinh thần nữa.
Bởi bản năng của người kinh doanh mách bảo chị rằng đây là thời điểm vàng để Mapper thâm nhập tốt.
Ở người phụ nữ này luôn có một năng lượng dồi dào. Chính vì vậy, chị luôn tìm thấy trong khó khăn bề bộn là những ngách nhỏ để dựa vào đó mà vươn lên.

Giải đáp thắc mắc của con, chăm sóc con, chăm sóc chồng. Điều thứ hai á, là định kiến của xã hội.
Có nhiều ngày khi mà tôi làm việc á, tôi phải rớt nước mắt vì vấn đề là họ không tin rằng là một người phụ nữ có thể làm được việc này.
Vì bản thân ICT rất là hiếm người có thể làm và có thể đếm trên đầu ngón tay.
Nhưng mà về công nghệ người ta nghĩ đến là nam.
Và có những khi mà tôi nói là tôi làm cái công việc đó đối với bạn, bạn tôi nói là fail chắc.
Về người phụ nữ khởi nghiệp thì theo tôi thì là một người phụ nữ khởi nghiệp họ vừa lo con cái, vừa lo gia đình, vừa lo cả công ty.
Rồi về người phụ nữ thì cái quỹ thời gian họ cũng ít hơn người nam trong vấn đề giao tiếp, trong vấn đề quan hệ bên xã hội.
Thì những cái việc đó mà một người phụ nữ mà đã làm.
Một cái start up, theo đuổi được một cái startup, một cái đam mê của mình thì rất là người đó phải nói là rất là giỏi.
Và họ cũng phải là có một cái niềm tin rất lớn về mình.
Những người đó thì tôi thấy là tôi rất là nể phục.
Mapper của chị Song Hà gia nhập thị trường khi đã có rất nhiều ông lớn trong lĩnh vực này đang chiếm giữ khách hàng.
Để sống sót và phát triển trong một môi trường cạnh tranh như vậy, chị Song Hà và đồng nghiệp đau đáu phải có một hướng đi riêng.
Bằng cách chọn lối đi ngách qua những điểm yếu.
Mà mình khắc phục được từ các đối thủ khác.
Sau một năm hoạt động, nếu các đối tác không tự cập nhật thông tin hoặc không được người dùng sử dụng.
Thì mapper.vn sẽ loại khỏi hệ thống.
Đây sẽ là yếu tố quyết định chất lượng nội dung cũng như giảm số lượng sắc sống trên hệ thống.
Để người dùng không rơi vào một rừng thông tin ảo.
Nền tảng này là nơi cung cấp thông tin chứ không phải quảng cáo bán hàng cho các địa điểm.
Đội ngũ sáng tạo đã xây dựng Mapper theo từng bước dựa trên yêu cầu người thực, việc thực và thông tin thực.
Khi mà làm việc với Mapper, khi mà xây dựng hệ thống Mapper.
Rất là có nhiều người cản vì vấn đề là em ơi, em làm không được đâu.
Bao nhiêu người like, bao nhiêu người này toàn là giả hết nữa.
Vậy thì em sẽ làm cái điểm khác.
Và những cái điểm khác biệt đó là tôi đã thành công khi mà áp dụng vào Mapper.
Ngay cả tất cả các vấn đề về like, dislike hoặc bình luận.
Thì tôi không có cho mở một cái tool tự do, mà tôi muốn rằng là các bạn đã sử dụng cái dịch vụ ở địa điểm đó rồi.
Thì mới được like và dislike.
Và chính cái điều đó là một cái sự khác biệt của Mapper.
Khi mà end user của tôi, tức là những cái puppies của tôi khi sử dụng sẽ phải believe.
Cái mapper sẽ cho họ những thông tin chính xác nhất, hình ảnh thật, không trau chuốt.
Do đó là hệ thống bên chỗ của team thiết kế cũng phải xây dựng theo một cái hướng khác.
So với những cái hàng quán so với những cái trang mạng điện thông tin khác là tất cả đều phải việt thực.
Uy tín là yếu tố sống còn để ứng dụng giữ chân và lan tỏa.
Mọi khách hàng, từ người dùng đến nhà hàng và chính đơn vị cung cấp ứng dụng.
Tiêu chí ba win, tức là cả ba đơn vị tham gia mô hình này đều phải có lợi.
Khách hàng từ khi thành lập cho tới nay, tương đương 1.000 khách hàng mới, 1.400 đối tác hiện có của Mapper.vn.
Thành quả hôm nay cho những cố gắng và hy sinh của chị Song Hà và đồng nghiệp.
Chính là những tăng trưởng đầu tiên đáng mơ ước từ ứng dụng này.
Tuy nhiên, quá trình tích lũy cần có thêm thời gian.
Hiện tại Mapper chưa có lợi nhuận nhưng đã có doanh thu.
Đó cũng là những dấu hiệu đáng mừng cho một sản phẩm mới trong cơ chế thị trường cạnh tranh khốc liệt như ngày nay.
Với đà tăng trưởng này, chị Song Hà và nhóm sáng tạo đang hy vọng tới cuối năm nay.
Theo đúng kế hoạch, công ty sẽ đạt điểm hòa vốn và bắt đầu có lãi.
Dù còn nhiều khó khăn nhưng không vì những lợi nhuận trước mắt mà đi ngược lại với triết lý kinh doanh của mình.
Đó là kim chỉ nam để ứng dụng có được niềm tin phát triển và sức sống bền bỉ.
Trong những cái điểm mà tôi trăn trở về hệ thống Mapper trong khoảng thời gian xây dựng vừa qua. Và trong tương lai, tôi hy vọng rằng trong tháng 9 tôi sẽ ra một cái hệ thống mới, đó là tích hợp hệ thống tín chấp của ngân hàng.
Vào trong hệ thống Mapper dành cho các chủ địa điểm kinh doanh nhỏ lẻ để giúp họ có một cái số vốn lưu động.
Và bên cạnh đó họ sẽ phát triển được cái ngành nghề kinh doanh của họ được tốt hơn.
Bên cạnh việc phát triển công ty của mình, chị Song Hà còn rất nỗ lực hỗ trợ cho các phong trào khởi nghiệp của các bạn trẻ.
Từ chính kinh nghiệm, niềm đam mê của bản thân, chị luôn dành quỹ thời gian và nguồn vốn của mình.
Để đồng hành và kích thích sự sáng tạo khởi nghiệp ở những thế hệ tiếp nối.
Tôi có một cái thời gian tiếp xúc với lại các bạn khởi nghiệp tại các tỉnh thành, ví dụ như nông nghiệp.
Đến giao thương, đến việc thương mại thì tôi đều cho họ một cái lời khuyên và bên cạnh đó tôi đều hỗ trợ họ về mặt tinh thần.
Cũng giống như mentor hướng dẫn họ trong cái việc mà là xác lập về các kế hoạch kinh doanh.
Bên cạnh đó, trong trường hợp họ có những cái nhu cầu về việc vay vốn.
Hoặc là các nhu cầu về việc cái đầu ra của sản phẩm thì tôi đều hỗ trợ họ một cách hết mình.
Trong cái việc gọi là giới thiệu họ đến với các ngân hàng mà tôi có điều kiện thân quen để họ được có vay vốn để phát triển sản phẩm của họ.
Bên cạnh đó thì có những cái sản phẩm tốt thì tôi lại mang vào trong chính bản thân hệ thống Mapper.
Để tuyên truyền sản phẩm của họ đến với người tiêu dùng cũng như các chủ địa điểm kinh doanh.
Khởi nghiệp trên nền tảng công nghệ thông tin chưa bao giờ là con đường trải thảm cho những start up.
Một người phụ nữ với những vướng bận gia đình thì con đường khởi nghiệp lại nhiều chông gai hơn nữa.
Nhưng đam mê và sự dấn thân và cái tâm với sản phẩm chính là con đường dẫn lối để doanh nhân Nguyễn Nữ Song Hà.
Mang đến ứng dụng đồng hành cùng mỗi chuyến đi đầy hữu hiệu này cho người dùng.